Liên quan đến băng nhóm giang hồ chuyên thu tiền bảo kê ở Đồng Nai, hôm nay ngày 7 tháng 5.
Công an Đồng Nai thực hiện lệnh bắt khẩn cấp Nguyễn Quốc Tuấn, còn gọi là Tuấn Cá.
Ngụ tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đối tượng là chồng của Lý Thị Loan, còn có biệt danh là Loan Cá, sinh năm 1981.
Đối tượng cầm đầu điều hành các hoạt động của băng nhóm vừa bị triệt phá.
Khám xét nhà riêng của Tuấn, lực lượng công an thu giữ nhiều sổ sách liên quan đến các hoạt động vi phạm pháp luật.
Theo Công an Đồng Nai, sau khi bắt, băng nhóm do Loan Cá cầm đầu khai nhận không chỉ thu tiền bảo kê của tiểu thương.
Ở gần khu công nghiệp Thạnh Phú, huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai.
Mà còn giao cho Tuấn Cá tổ chức thu tiền bảo kê của tiểu thương ở khu vực chợ Hóa An, thành phố Biên Hòa.